Chỉ còn ít ngày nữa là vào đợt cao điểm đi lại dịp Tết, khoảng sau ngày 24 đến ngày 28 tháng Chạp.
Hôm qua, nhằm vào ngày 12 tháng Chạp, giá vé xe khách từ bến xe miền Đông đi các tỉnh phía Bắc và miền Trung đã bắt đầu tăng lên 20% so với ngày thường.
Có 32 nhà xe chạy các tuyến từ Huế trở ra phía Bắc và các tuyến từ Đà Nẵng vào đến Phú Yên, các tuyến đi tỉnh Kon Tum, Gia Lai tăng giá vé đợt này.
Đến ngày 9 tháng 1, đã có 86 trên 214 hãng xe hoạt động tại bến xe miền Đông kê khai tăng giá vé.
Theo đó sẽ còn hai đợt tăng giá vé đi các tỉnh phía Bắc là từ ngày 17 đến 19 tháng Chạp tăng 40%, từ ngày 20 đến 30 tháng Chạp tăng 60%.
Với các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên là đợt từ ngày 20 đến 23 tháng Chạp tăng 40% và đợt từ ngày 24 đến 30 tháng Chạp tăng 60%.
Hiện đã có hơn 35.000 vé xe khách đi từ bến xe miền Đông vào dịp Tết được bán.
Ít hơn lượng khách đi từ bến này vào các ngày.
Cuối tuần qua là 50.000 hành khách một ngày.